Hiện nay tỉnh Bình Phước đang thực hiện những bước đi mang tính đột phá trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Và bước đầu đã đạt được những tín hiệu lạc quan.
Toàn bộ diện tích vườn cây ăn trái này của gia đình ông Đông rộng gần 22 hectare.
Với các loại cây ăn trái như quýt đường, mít thái và sầu riêng.
Mỗi năm trừ chi phí về phân bón và nhân công, khu vườn này mang lại thu nhập cho gia đình ông không dưới 5 tỷ đồng.
Cái khó khăn của nhà nông tôi hiện nay với cùng bà con là vấn đề cái cơ chế đất đai nó chưa ổn định.
Cũng mong nhà nước giúp đỡ cho nhà nông về coi như sổ sách họ có cái nguồn vốn tiếp cận để làm.
Còn về mặt tôi thì tôi liên kết những hợp tác xã, những hộ nhà nông như tôi vừa trình bày.
Thì tôi chuyển giao kỹ thuật công.
Ứng những con giống có giá trị.
Bao tiêu sản phẩm lại cho những cái hợp tác xã và những người nông dân làm theo quy trình của tôi.
Tháng 7 năm 2016, Trung tâm Nông nghiệp Công nghệ cao tỉnh Bình Phước với diện tích 50 ha.
Và tổng mức đầu tư khoảng 100 tỷ đồng theo mô hình hiện hữu, đa chức năng, tập trung cho lĩnh vực trồng trọt.
Mục tiêu của trung tâm là tạo ra mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Tác động tích cực vào việc chuyển đổi nông nghiệp truyền thống sang nền nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tạo ra sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao, có khả năng cạnh tranh trên thị trường và nhân rộng các mô hình này cho người dân.
Bước đầu, trung tâm hợp tác với nhiều chuyên gia trong và ngoài tỉnh đang xây dựng hệ thống trồng rau sạch.
Theo phương pháp thủy canh hồi lưu, mô hình trồng dưa lưới trong nhà màng, mô hình cơ giới hóa trong việc trồng khoai mì và đậu tương.
Rau thủy canh và cái dưa lưới là một trong những cái mặt hàng mà tiêu dùng của người dân người ta hay sử dụng. Thì đặc biệt thì những cái mô hình công nghệ áp dụng công nghệ.
rau thủy canh và dưa lưới là một trong những mặt hàng tiêu dùng của người dân người ta hay sử dụng
Cũng đã cải tiến một số kỹ thuật và từng bước là hoàn thành chuẩn quy trình.
Và sắp tới có thể là chuyển giao cho một số cái đơn vị để mà ta triển khai nhân rộng.
Để có những cái sản lượng nó cao để đáp ứng cho cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Định hướng sắp đến đối với nông nghiệp thì phải hướng tới xây dựng một cái nền nông nghiệp sạch.
Và nông nghiệp công nghệ cao.
Từ đây thì mới làm cho cuộc sống của người dân ổn định, cải thiện và làm giàu.
Sau những năm tháng với điệp khúc chặt, trồng, chặt, Bình Phước đang thực hiện những bước đi đột phá.
Trong sản xuất nông nghiệp bền vững với những loại cây khác có giá trị kinh tế cao.
Phù hợp với điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng của địa phương, phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Chứ không còn chỉ tập trung vào một số loại cây nông nghiệp.
Chủ lực là hồ tiêu, cao su hay điều như trước đây.
Cùng với đẩy mạnh nghiên cứu khoa học, Bình Phước cũng đang bắt tay với các doanh nghiệp uy tín.
Trên khâu quảng bá và tiêu thụ sản phẩm.
Hiện Bình Phước đang xây dựng đề án khu nông nghiệp công nghệ cao trên diện tích 1.000 ha đất không có rừng.